Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua khiến hàng ngàn hecta lúa hẻ thu và rau màu trên địa bàn tỉnh Nghệ An bị ngập sâu trong nước.
Với lưu lượng mưa ngày càng mạnh thì nhiều khả năng là số diện tích lúa bị ngập đứng trước nguy cơ mất trắng.
Hiện các ban ngành chức năng đang khẩn trương tiêu thoát nước để giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An.
Mưa lớn kéo dài khiến hơn 2.700 hecta lúa hè thu tại các huyện Hưng Nguyên, Nghi Lộc và thành phố Vinh bị ngập nước.
Hai hectare diện tích ngô rau màu các loại bị ngập, có 215 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An yêu cầu các địa phương ban ngành theo dõi chặt chẽ diễn biến áp thấp nhiệt đới.
Thông tin kịp thời đến chính quyền người dân để chủ động phòng tránh, nhất là các khu vực vùng trũng ven sông ven biển.
Nguy cơ cao sạt lở đất, lũ ống, lũ quét, đồng thời chỉ đạo nhân dân tập trung thu hoạch các diện tích lúa đã chín và hải sản đạt yêu cầu để tránh thiệt hại do mưa lũ gây nên.